Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại tổ về dự án luật đường sắt sửa đổi.
Theo các chỉ số báo cáo kinh tế trong việc điều tiết các hoạt động đầu tư về đường sắt cho thấy.
Tỷ trọng đầu tư cho đường sắt rất thấp và một thực trạng dễ dàng nhận thấy là đường sắt của Việt Nam rất cũ kỹ.
Trong khi nhu cầu phát triển kinh tế của đất nước ngày càng cao như đi lại.
Vận chuyển hàng hóa giữa các điểm nối trung tâm kinh tế, bảo đảm an toàn giao thông hành lang đường sắt vẫn còn nhiều bất cập.
Vì vậy, các đại biểu cho rằng việc sửa đổi luật đường sắt là rất cần thiết. Hành lang an toàn đường sắt là một là hành lang an toàn trong trục tuyến đường và các cái đường đấu nối của dân sinh. Thì tôi nghĩ là nên tính toán đã qua thì chúng ta thấy rất nhiều cái.
Trường hợp là bị cái tai nạn về không đảm bảo về cái an toàn đường sắt này, hành lang thì tôi đề nghị là.
Riêng cái hành lang an toàn đường sắt này, nếu như chúng ta giao hết cho các cái bộ phận quản lý đường sắt thì tôi nghĩ là cái trục tuyến dài như chúng ta đó thì rất khó để quản lý. Và nếu như có đội ngũ quản lý thì tốn kém không hề nhỏ trong quá trình là giao cho họ.
Và nếu như tốn kém như thế thì chắc chắn là họ cũng phải đưa đẩy cái giá của cái đường sắt lên.
Bởi vì họ cũng nếu như doanh nghiệp thì họ cũng lấy thu bù chi.
Thì như vậy thì tôi nghĩ cũng rất khó trong cái đảm bảo an toàn.
Tôi đề nghị là cái phần mà giao cái hành lang bảo vệ hành lang thì nên giao cho cái chính quyền địa phương.
Thì để người địa phương đó chúng ta có một cái hoạt động ở tại địa phương thì gắn kết ở tại địa phương nào ở từng.
Mà để đảm bảo cái an toàn đường sắt này thì tôi nghĩ là nâng cao thêm trách nhiệm.
Tôi đề nghị đấy như này là ở đây ấy, đường sắt nó không chỉ là vấn đề đó là chúng ta xây dựng hệ thống đường sắt.
Là hệ thống các cái con tàu theo các cái chủng loại để phục vụ phát triển kinh tế hay là vận tải hành khách hay là phát triển du lịch.
Mà ở đây còn vấn đề chúng ta phải phát triển kể cả cái công nghiệp đường sắt của chúng ta làm sao.
Để chuyển giao cái công nghệ đường sắt làm sao để đảm bảo được đúng cái yếu tố hiện đại văn minh.
Thì chúng ta thấy rằng cái ách tắc giao thông nó sẽ giảm rất là nhiều. Đấy, mà hành khách người ta cảm rất tiện lợi.
Cũng theo các đại biểu, dự án luật phải được xây dựng trên tinh thần phát huy những ưu điểm của luật đường sắt 2003.
Bổ sung thay thế các nội dung không phù hợp, hạn chế sự phát triển của lĩnh vực giao thông vận tải đường sắt.
Tạo lập môi trường hoạt động kinh doanh thông thoáng trong hoạt động vận tải.
Dịch vụ hỗ trợ vận tải trên mạng lưới đường sắt quốc gia.
Nâng cao thị phần vận tải đường sắt, tăng cường kết nối các phương thức vận tải.